Do ảnh hưởng của bão số 6 đến 18 giờ ngày hôm nay, 16 xã phường thị trấn của tỉnh Phú Yên đã bị mất điện.
Đáng chú ý đã có một người tử vong do điện giật.
Trao đổi với phóng viên truyền hình nhân dân, ông Nguyễn Tấn Trân.
Chủ tịch Ủy ban nhân dân huyện Tây Hòa, tỉnh Phú Yên cho biết.
Một nông dân ở địa phương này đã tử vong do điện giật.
Nhưng không phải do đang chẳng chống mái nhà để phòng tránh bão như mạng xã hội Facebook thông tin.
Nạn nhân đã tử vong vào khoảng 10 giờ sáng do bị vướng dây điện kết nối với máy bơm nước.
Trong khi nguồn điện đang bị rò rỉ.